Thưa quý vị, theo thông tin từ cơ quan chức năng của tỉnh Hà Giang.
Vào khoảng 17 h 30 phút ngày hôm qua, 5 tháng 12.
Tại trường tiểu học Nguyễn Huệ, phường Quang Trung, thành phố Hà Giang.
Đã xảy ra vụ sập đổ tường bao làm một người thiệt mạng và ba người khác bị thương.
Nạn nhân tử vong là anh Trương Văn Bình, trú tại thôn Việt Thành, xã Việt Lâm, huyện Vị Xuyên.
Ba người bị thương hiện đang được cấp cứu điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Giang.
Bức tường rào bị đổ thuộc trường tiểu học Nguyễn Huệ.
Ngăn cách với đường dân sinh.
Bức tường vừa bắt đầu thi công vào sáng ngày 5 tháng 12.
Nhóm thợ với 4 người đang thi công cạo vôi vữa tường rào cũ để chát mới.
Sơn lại tường bao, đến khoảng 17 h 30 phút cùng ngày thì xảy ra vụ việc.